Thưa quý vị, trong bối cảnh nhiều công ty doanh nghiệp Việt Nam đã cho nhân viên nghỉ làm.
Thay vào đó là làm việc từ xa thì đây là giải pháp phù hợp tránh lây lan dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, làm việc tại nhà cũng có thể khiến nhân viên gặp phải các vấn đề bất cập.
Trong đó nguy cơ dễ bị tin tặc khai thác tấn công trong môi trường làm việc từ xa rất dễ xảy ra.
Trước vấn đề này, để các doanh nghiệp nâng cao an toàn thông tin cũng như nâng cao cảnh giác.
Trong khi làm việc trên Internet là việc rất cần thiết.
Trong bối cảnh các doanh nghiệp đều đang áp dụng chính sách cho nhân viên làm việc từ xa.
Thì các công cụ trực tuyến như email, Skype, Facebook gần như trở thành phương tiện chính.
Để trao đổi công việc thay vì giao tiếp trực tiếp như trước đây.
Theo các chuyên gia an ninh mạng, điều này rất có thể là điều kiện cho kẻ xấu.
Triển khai những phương thức lừa đảo dễ dàng.
Nếu chiếm được quyền điều khiển hệ thống hoặc đánh cắp được các tài khoản làm việc.
Của một vị trí nào đó trong công ty.
Khi kiểm soát được những tài khoản này, tin tặc có thể lợi dụng tạo ra những cuộc tấn công nội gián.
Hay lừa đảo nhằm vào chính nhân viên ở trong doanh nghiệp đó.
Đặc biệt, đây là thời điểm nhạy cảm nên tin tặc thường sẽ lợi dụng sự quan tâm của mọi người.
Về đại dịch COVID-19 để phát tán mã độc.
Trước tình hình dịch bệnh Covid-19 đang bùng phát hiện nay.
Các đơn vị, các doanh nghiệp thì khuyến khích nhân viên của mình.
Làm việc online tại nhà, theo đánh giá thì có một cái tiềm ẩn những cái nguy cơ.
Hay là có những cái rủi ro nào đe dọa đối với cả người dùng khi mà họ truy cập máy tính mà.
Ở những cái nơi công cộng hoặc là ở nhà không?
Khi mà chúng ta làm việc tại nhà thì các cán bộ nhân viên của chúng ta sẽ sử dụng những cái thiết bị.
Mà để truy cập vào cái hệ thống tài nguyên doanh nghiệp.
Nếu như tại tổ chức thì thiết bị đó chúng ta sẽ kiểm soát được là đấy là thiết bị của đạt chuẩn.
Về an toàn thông tin của doanh nghiệp chẳng hạn, của tổ chức chẳng hạn.
Nhưng nếu mà ở nhà thì chúng ta sẽ không biết là cán bộ công nhân viên.
Chúng ta truy cập từ đâu? Họ có thể sử dụng một cái máy tính dùng chung.
Họ có thể sử dụng một cái thiết bị nào đấy.
Và trong những cái thiết bị đấy có thể đang tồn tại một cái mã độc.
Hay một cái cổng nào đó có thể dẫn tới thất thoát thông tin.
Khá nhiều cái cán bộ công nhân viên chúng ta sẽ sử dụng những cái mạng công cộng.
Để truy cập tài nguyên. Và mạng công cộng này nó có những nguy cơ.
Thứ nhất là có rất nhiều tin tặc tạo ra những cái mạng công cộng giả mạo.
Những cái mạng an toàn, họ có thể tạo ra một cái kết nối.
Giống như một quán cà phê.
Thế thì mọi người nhìn lướt qua thấy có một cái internet miễn phí.
Mọi người đăng nhập vào và sử dụng cái mạng đó.
Mạng đó thì có thể cái toàn bộ cái dữ liệu gửi đi gửi lại.
Cũng sẽ bị kiểm soát và bị thu thập dữ liệu.
Xin ông cho biết là những ngành nghề hay những lĩnh vực nào.
Dễ bị rò rỉ thông tin hay là bị các hacker đánh cắp thông tin.
Các cái lĩnh vực mà có liên quan đến các giao dịch tiền bạc.
Như là các tổ chức tài chính, như là các trang thương mại điện tử.
Như là các ví điện tử là thường là bị tấn công nhiều nhất.
Tiếp đến là những cái tổ chức mà họ có cái cơ sở dữ liệu thông tin.
Là những cơ quan nhà nước.
Cơ quan nhà nước thì chứa rất nhiều cơ sở dữ liệu của người dân.
Ở đây có thể là cơ sở về thông tin cá nhân người dân, dữ liệu về dân cư.
Hiện nay thì đã có những cái tin tặc đã đưa ra những cái mã độc.
Liên quan đến khuyến cáo người dân thông qua những cái đường link lạ.
Cũng như là những cái file mạo danh.
Vậy thì để nhận biết được những cái file này cũng như là khuyến cáo cho người dân.
Thì ông có cái lời khuyên như thế nào?
Và thời gian vừa qua thì như Bộ Công an cũng đã có cái khuyến cáo.
Là một số tin tặc đã giả mạo một cái file.
Trong đó chứa thông điệp hoặc chỉ thị của Thủ tướng về dịch Covid.
Thế thì nhiều người dân chúng ta rất là nhanh chóng mất cảnh giác click vào.
Và sau khi click vào ấy, thì chúng ta đã bị nhiễm một cái mã độc.
Mã độc này có thể là nó sẽ lấy cắp dữ liệu.
Hoặc nó mở đường cho những cái mã độc khác mà tin tặc muốn gửi đến.
Thế thì cách phòng chống của chúng ta là gì?
Là chúng ta phải cảnh giác với các cái.
Luồng thông tin mới.
Đặc biệt những thông tin nóng hot.
Chúng ta phải kiểm tra xem là cái nguồn gốc thông tin đến từ đâu.
Chúng ta phải kiểm tra cái đường link đấy có phải là những đường link chính thống hay không.
Và chúng ta hết sức cân nhắc trước khi tải về máy hoặc ấn vào một đường link lạ.
Xin cảm ơn ông ạ.
Xin cảm ơn.